Tại tỉnh Quảng Bình, thông tin từ Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 của tỉnh này cho biết.
Tình hình dịch bệnh trên địa bàn tỉnh đang diễn biến hết sức phức tạp khó lường.
Khó dự báo với số ca mắc mới liên tục tăng cao. Tuy nhiên vẫn trong tầm kiểm soát.
Riêng ngày 24 tháng 2, địa phương ghi nhận số ca mắc mới COVID-19 cao kỷ lục.
Kể từ khi dịch bùng phát trên địa bàn đến nay, với 1.218 ca bệnh.
Trong đó có 890 ca phát hiện trong cộng đồng.
Để vừa kiểm soát dịch COVID-19 vừa mở cửa đẩy mạnh phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Chủ tịch Ubnd tỉnh Quảng Bình Trần Thắng yêu cầu các đơn vị địa phương và nhân dân.
Tăng cường thực hiện nghiêm túc các biện pháp phòng chống dịch.
Đẩy mạnh và thần tốc hơn nữa công tác tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cùng với đó tiếp tục đẩy mạnh thực hiện nghiêm, có hiệu quả các chỉ đạo, biện pháp.
Phương pháp đã được Đảng, Nhà nước đề ra, nhất là nghị quyết số 128 của Chính phủ.
về thích ứng an toàn linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Các đơn vị địa phương tập trung tăng cường triển khai quyết liệt, hiệu quả.
Chiến dịch tiêm chủng vaccine, nâng cao ý thức người dân.
Kiên quyết chống tiêu cực, tham nhũng trong phòng chống dịch COVID-19.
Quá trình triển khai tổ chức tiêm chủng vaccine phải đảm bảo an toàn, khoa học.
Hợp lý, hiệu quả theo hướng dẫn của Bộ Y tế, Sở Y tế với phương châm.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người.
Và tiêm chủng vừa là quyền lợi, vừa là trách nhiệm đối với bản thân.
Gia đình, cộng đồng và đất nước.
Bố trí các điểm tiêm chủng cố định, lưu động tại nhà trên địa bàn khoa học.
Linh hoạt, phù hợp tình hình thực tế tại địa phương.
Để mọi đối tượng được tiêm chủng miễn phí, kịp thời, đúng quy định.
Đặc biệt quan tâm đến các đối tượng có nguy cơ cao, người cao tuổi.
Người có bệnh nền, người suy giảm miễn dịch, phụ nữ có thai.
Người không đi lại được, người có hoàn cảnh khó khăn, người yếu thế.
Cùng với việc làm tốt công tác tham mưu quản lý nhà nước.
Sở Y tế Quảng Bình tiếp tục chủ trì, phối hợp với các cơ quan đơn vị liên quan.
Đẩy mạnh triển khai công tác phòng chống dịch.
Trong đó chú trọng kiểm tra, hướng dẫn, đôn đốc chiến dịch tiêm chủng vaccine mùa xuân năm 2022.
Và thần tốc hơn nữa cho tất cả các đối tượng được tiêm.
Tăng cường thanh tra, kiểm tra về giá, chất lượng đối với các loại vaccine.
Thuốc, sinh phẩm, kit xét nghiệm.
Kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm theo pháp luật.
Các tổ chức cá nhân lợi dụng tình hình, chính sách để trục lợi.
Làm ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch, bảo vệ chăm sóc sức khỏe, tính mạng của nhân dân.
Ngành y tế địa phương thường xuyên theo dõi, cập nhật và phổ biến các hướng dẫn chăm sóc.
Điều trị hiệu quả tại nhà cho người mắc COVID-19, nhất là trẻ em.
Trường hợp không có triệu chứng hoặc có triệu chứng nhẹ, tránh gây quá tải cho các cơ sở y tế.
Không chỉ tỉnh Quảng Bình, các đơn vị sở ngành địa phương trên khắp cả nước nên cập nhật kịp thời các hướng dẫn.
Thực hiện các quy định về phòng chống dịch, đảm bảo đúng chủ trương của Đảng và Nhà nước.
Về thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 để phục hồi nhanh và phát triển kinh tế xã hội bền vững.